Và chất lượng doanh nghiệp ngày càng lớn mạnh và tính chuyên nghiệp cao. Chương trình xây dựng nông thôn mới đã từng bước hoàn thiện đồng bộ cơ sở hạ tầng tại nhiều địa phương, làm thay đổi diện mạo vùng nông thôn.
Tuy nhiên với các xã bãi ngang, xã vùng biển của Nghệ An hiện vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn, bất cập trong quy hoạch cũng như triển khai thực hiện các tiêu chí.
Xã Tiến Thủy là một trong 11 xã ven biển của huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An. Tổng diện tích tự nhiên vào khoảng 390 ha, nhưng 1/2 trong đó là đồi núi và sông ngòi, mật độ dân cư cao.
Theo quy hoạch xây dựng nông thôn mới, Tiến Thủy có trên 3 km đường trục chính, 8,5 km đường liên thôn.
Tuy nhiên, đến nay toàn xã mới chỉ có 30% đạt tiêu chí.
Theo tự đánh giá, địa phương mới chỉ có 14 tiêu chí có khả năng đạt nhưng chưa trọn vẹn.
Thực tế này cũng đã ảnh hưởng đến quyết tâm của người dân phấn đấu hoàn thành kế hoạch xây dựng nông thôn mới vào năm 2020. 15 tiêu chí đạt được, còn 4 cái tiêu chí thì hơi khó đạt. Thế nhưng mà người dân cũng có không chán nản đâu, vì cũng cố gắng khắc phục. Còn theo tiêu chí thì đường rộng của đường cái là phải buộc 6 m.
theo quy hoạch xây dựng nông thôn mới tiến thủy có trên ba km đường trục chính tám năm km đường liên thôn
theo quy hoạch xây dựng nông thôn mới tiến thủy có trên ba km đạt tiêu chí
Xã cũng đang gặp khó khăn trong xây dựng tiêu chí văn hóa.
Mục tiêu về đích nông thôn mới vào năm 2017 của Diễn Ngọc sẽ khó thành hiện thực.
Khó khăn nhất vẫn là giao thông nông thôn.
Như tôi nói ban đầu đó là cái hiến đất, bởi vì đất của chúng tôi rất là chật.
Và không thể là cái làm được cái đường giao thông nó đảm bảo theo cái chuẩn theo bộ tiêu chí được.
Còn lại về các tiêu chí khác thì chúng tôi sẽ chắc chắn sẽ đạt được trong năm 2017 này.
Thực ra thì trong cái khu dân cư thì cái việc là các hệ thống tiêu thoát nước trong sinh hoạt.
Cũng là ở các cái làng nghề nó cũng đang có những cái bất cập.
Thì cái này thì huyện cũng đang cố gắng hết sức để giải pháp là.
Xử lý cái hệ thống tiêu thoát nước đảm bảo cái đời sống.
Rồi đảm bảo cái môi trường trong cái khu dân cư cho các xã ven biển.
Khó khăn và bất cập ở xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu và xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Cũng là thực trạng chung của nhiều xã vùng biển và bãi ngang.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới hiện nay.
Ngoài nguyên nhân do việc tuyên truyền, vận động người dân tham gia phong trào.
Chưa thực sự hiệu quả thì các ngành, các cấp cũng cần tính đến việc hỗ trợ.
Xây dựng bộ tiêu chí nông thôn mới cho các địa bàn đặc thù.
Đối với các tiêu chí liên quan đến đầu tư hạ tầng như giao thông nông thôn.
Trường học, nhà văn hóa cần đạt mục tiêu lâu dài sẽ đạt chuẩn.
Ngày 30 tháng 10, Liên minh Hợp tác xã tỉnh Sơn La đã tổ chức hội thi.
Tìm hiểu các loại mô hình hợp tác xã kiểu mới năm hai nghìn mười.
Với sự tham gia của 4 đội thi.
Đây là những đơn vị tiêu biểu xuất sắc của các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Được lựa chọn tham dự hội thi cấp tỉnh.
Hội thi gồm hai phần thi là phần thi tiểu phẩm và phần thi văn nghệ.
Nội dung thi tập trung vào giới thiệu mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Các hợp tác xã điển hình tiên tiến, hoạt động sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Những kinh nghiệm hay, cách làm tốt, sáng tạo trong tổ chức và hoạt động của các hợp tác xã.
Hội thi được tổ chức lần đầu tiên trên địa bàn tỉnh nhằm mục đích tuyên truyền sâu rộng.
Về những nguyên tắc, giá trị, bản chất của hợp tác xã kiểu mới.
Góp phần phát triển kinh tế tập thể trong thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế.
Từng bước khẳng định vai trò, vị trí của kinh tế tập thể trong nền kinh tế quốc dân.
Đồng thời là dịp để các địa phương gặp gỡ, trao đổi những kinh nghiệm hay.
Về mô hình hợp tác xã kiểu mới, giới thiệu và nhân rộng các mô hình hợp tác xã.
Hoạt động sản xuất kinh doanh hiệu quả và những kinh nghiệm tốt.
Sáng kiến hay trong tổ chức và hoạt động của các hợp tác xã.
Kết thúc hội thi, đội huyện Sốp Cộp giành giải nhất, huyện Mộc Châu và thành phố Sơn La.
Đạt giải nhì, đạt giải ba thuộc về huyện Vân Hồ.
Vừa qua tại nhà thi đấu trường Đại học Tôn Đức Thắng, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra giải vô địch judo quốc tế Việt Nam năm hai nghìn mười.
Tranh cúp Đại học Cảnh sát Nhân dân lần thứ hai.
Giải vô địch judo quốc tế Việt Nam năm 2016.
Cúp Đại học Cảnh sát Nhân dân lần 2 có gần 300 vận động viên tham gia của 22 đội.
Đến từ 14 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự gồm Hàn Quốc, Campuchia, Singapore, Philippines.
Ấn Độ, Indonesia, Hồng Kông, Đài Loan, Lào, Thái Lan, Pháp, Canada, Thụy Sĩ.
Việt Nam có 5 đội tham gia thi đấu.
Các vận động viên judo tham gia 16 nội dung đối kháng nam nữ.
Và hai nội dung quyền Nageno Kata, Juno Kata.
Bên cạnh đó, giải còn có sự tranh tài của các vận động viên judo khiếm thị.
Thi đấu ở năm hạng cân nội dung para judo quốc tế.
Cúp Đại học Tôn Đức Thắng lần thứ nhất, lần đầu tiên para xuất hiện tại giải đấu quốc tế này.
Giải vô địch judo quốc tế Việt Nam năm 2016 là dịp để Liên đoàn Judo Đông Nam Á thẩm định lần cuối.
Trước khi công nhận giải vô địch judo quốc tế Việt Nam là giải đấu chính thức của khu vực.
Giải đấu diễn ra từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 10 năm 2015.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ ban hành cảnh báo đi lại tại Istanbul do lo ngại IS.
Pháp hối thúc Anh tiếp nhận 1.500 trẻ vị thành niên từ Calais.
Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Mỹ cảnh báo các thành viên trong gia đình các nhân viên lãnh sự quán Mỹ ở Istanbul.
Cần nhanh chóng rời khỏi Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo cảnh báo, các nhóm cực đoan, trong đó có IS, đang tiếp tục các nỗ lực nhằm tấn công công dân Mỹ.
Ở nhiều khu vực thuộc Istanbul.
Nơi họ cư trú.
Thường xuyên lui tới.
Cảnh báo nêu rõ tại những sự kiện lớn, các địa điểm du lịch, các nhà hàng, các trung tâm thương mại.
Những nơi cầu nguyện, các nút giao thông bao gồm dịch vụ hàng không, tàu điện ngầm, bến đỗ xe buýt.
Phương tiện vận tải biển, các cây cầu đều có thể xảy ra các vụ tấn công khủng bố.
Công dân Mỹ cũng được khuyến cáo tránh tới những trung tâm đô thị lớn gần biên giới giữa Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Thổ Nhĩ Kỳ hiện đang phải đối mặt với những lời chỉ trích chưa từng có về việc triển khai binh sĩ tới một doanh trại ở miền Bắc Iraq.
Quốc gia Ả Rập đang tăng tốc chiến dịch giải phóng thành phố Mosul khỏi sự kiểm soát của IS.
Thổ Nhĩ Kỳ đã phớt lờ lời kêu gọi của Iraq về việc rút quân khỏi nước này.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã lên tiếng thừa nhận trách nhiệm thực hiện vụ tấn công nhằm vào bốt cảnh sát ở Kenya.
Bên ngoài Đại sứ quán Mỹ tại thủ đô Nairobi của Kenya.
Hãng tin Amaq của tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng cho biết.
Một đối tượng ủng hộ IS là người thực hiện vụ tấn công hồi tuần trước nhằm vào một cảnh sát Kenya bên ngoài đại sứ quán Mỹ ở Nairobi.
Trước đó, hôm 27 tháng 10, một đối tượng cầm dao đã bị bắn chết bên ngoài đại sứ quán Mỹ ở Nairobi.
Sau khi tấn công và làm bị thương một cảnh sát Kenya.
Nhân viên cảnh sát này là thành viên của đơn vị bán quân sự được triển khai bảo vệ đại sứ quán Mỹ tại Kenya.
Khi vụ việc xảy ra, nhân viên này đang đứng gần cửa vào đại sứ quán dẫn tới khu vực làm thị thực và đã bắn chết đối tượng tấn công để tự vệ.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng tấn công và bị bắn chết là người Kenya 24 tuổi đến từ khu vực Wajir, sát biên giới với Somali.
Australia đã có đề xuất cấm vĩnh viễn bất cứ người tị nạn hay tìm kiếm tị nạn nào đến nước này trái phép bằng thuyền.
Được xin thị thực dù dưới dạng du khách hay doanh nhân.
Đề nghị trên sẽ được trình lên Quốc hội xem xét trong tuần tới.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull tuyên bố biện pháp cấm vĩnh viễn thuyền nhân nhập cảnh trái phép là cần thiết để gửi thông điệp cương quyết, rõ ràng.
Rằng thuyền nhân sẽ không bao giờ được phép định cư ở Australia.
Canberra hiện đưa toàn bộ thuyền nhân tới các trại xử lý trên các đảo Nauru hay Manus của Papua New Guinea.
Họ bị cấm tái định cư ở Australia cho dù được xác định là người tị nạn thực sự.
Những người này có ba lựa chọn: hoặc trở về quê hương, hoặc tái định cư ở Manus hay Nauru, hoặc đến một nước thứ ba.
Ở các khu lán trại tị nạn trái phép ở thành phố cảng Calais, miền Bắc nước Pháp.
Sau khi Paris tăng cường nỗ lực nhằm hoàn tất việc giải tỏa khu lán trại tạm bợ này.
Hoan nghênh công tác sơ tán khu lán trại lộn xộn ở Calais, Tổng thống Hollande cam kết Paris sẽ không cho phép xuất hiện.
Bất kỳ khu lán trại tạm thời nào nữa như ở Calais, khu từng được cho là biểu tượng của sự thất bại của Liên minh châu Âu.
Trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng người di cư tồi tệ nhất kể từ chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Theo ông Ô Lăng, tại Calais có khoảng 1.500 trẻ vị thành niên không có người thân đi cùng.
Và các em sẽ nhanh chóng được đưa đến các trung tâm tiếp nhận tị nạn khác.
Tổng thống Hollande cho biết ông đã trao đổi với Thủ tướng Anh Theresa May về việc giới chức Anh.
Sẽ đưa những trẻ vị thành niên này đến các trung tâm tiếp nhận tị nạn khác và sẽ chào đón họ đến Anh.
Sáu sinh viên thuộc Đại học Tây Bắc Trung Quốc vừa giành giải cuộc thi sáng tạo doanh nghiệp.
Được tổ chức tại thành phố Chủ.
Khánh với sáng chế ra loại giấy được làm từ nhiều loại rau quả và có thể ăn được.
Loại giấy đặc biệt này được chế tạo từ các loại rau như cà chua, cà rốt, bông cải xanh, bắp cải tím.
Màu sắc của giấy cũng giống như màu của các loại rau tạo nên nó.
Một trong sáu nhà sáng chế cho hay mỗi một tờ giấy mang một loại hương vị riêng.
Vì nó được làm từ các nguyên liệu khác nhau.
Ví dụ giấy làm từ cà chua sẽ hoàn toàn mang vị cà chua.
Loại giấy này được đánh giá là có ứng dụng cao.
Loại giấy này được đánh giá là mang tính ứng dụng cao để in các loại vé như vé xem phim.
Hay lên các phương tiện công cộng.
Sau khi được xuất vé, người dùng hoàn toàn có thể ăn chúng.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.